Thực tế cho thấy công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại còn nhiều hạn chế.
Một số đơn vị chưa hoàn thành chỉ tiêu được giao trong công tác xử lý hình sự. Các cục thuế khi niêm phong kẹp chì các cây xăng thì số thu ra.
Tăng. Đấy, nhiều cục thuế tăng 40%, 30%. 30% khi chúng ta quản lý được đầu ra thì nó lên cái gì? Nó nói đến cái tình trạng gian lận thương mại, buôn lậu đối mặt hàng mà thuế suất chênh lệch lớn. Quy luật ấy, cái gì mà còn thuế suất chênh lệch thì còn gian lận thương mại. Năm 2017, ngành hải quan được Quốc hội, Bộ Tài chính giao dự toán thu là 285.000 tỷ đồng, tăng 5,6% so với năm 2016.
Đây là nhiệm vụ khó khăn, đòi hỏi ngành hải quan phải quyết liệt trong việc thực hiện các giải pháp thu và chống thất thu.
Đồng thời cần tiếp tục cải cách, hoàn thiện thể chế chính sách, rà soát những vướng mắc bất cập của cơ chế để bổ sung hoặc thay thế.
Ngay trong phiên giao dịch việc làm đầu năm hai nghìn.
Ngày hôm qua, ngày 10 tháng 1, tại sàn giao dịch việc làm Hà Nội đã có hơn 1.100 vị trí việc làm dành cho người lao động và 900 chỉ tiêu tuyển sinh.
Đây là một trong những dấu hiệu tích cực và được kỳ vọng là khởi đầu cho sự đột phá của thị trường lao động, góp phần giảm thiểu số lao động thất nghiệp hiện nay.
Phiên giao dịch việc làm đầu năm đã thu hút sự tham gia của 49 doanh nghiệp, cơ sở đào tạo.
Trong đó doanh nghiệp thuộc lĩnh vực thương mại dịch vụ chiếm tỷ lệ cao nhất là 57,1%. Do là dịp cận Tết Nguyên đán.
Nên nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp tăng cao, chủ yếu tập trung ở các vị trí nhân viên bán hàng, chăm sóc khách hàng, thu ngân, dịch vụ.
Phiên giao dịch đầu năm được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao hiệu quả kết nối cung cầu, giải quyết việc làm cho một lượng lớn lao động khu vực Hà Nội và lân cận.
Tổ chức nó khác hơn cái khác phiên khác bởi vì đây là một phiên đầu năm.
Nên chúng tôi cũng mong muốn làm sao một cái phiên khởi đầu tốt đẹp cho cả năm 2014.
Với phiên giao dịch việc làm hôm nay thì chúng tôi đã có sự phối hợp với các trường.
Trên địa bàn thành phố với các đơn vị đào tạo, với các doanh nghiệp có cái cuộc khảo sát về cái nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Cũng như các đơn vị tuyển sinh để làm sao mà đem lại nhiều cơ hội việc làm thiết thực cho người lao động.
Khởi nghiệp, việc làm chính là tiềm năng và động lực để phát triển xã hội.
Mong muốn từng sinh viên, từng thanh niên và mỗi gia đình sẽ chủ động tìm tạo việc làm, một cái thu nhập chính đáng.
Và từ đó cũng mong muốn các doanh nghiệp.
Để mà phối hợp các trung tâm hệ thống dịch vụ việc làm, các trường nghề đẩy mạnh cái giới thiệu và tạo điều kiện cho thanh niên.
Để tiếp cận những công việc mới, những ngành nghề mới để giảm tải cái số thanh niên không có việc làm và thất nghiệp.
Với những dấu hiệu tích cực từ cuối năm 2016, thị trường lao động trong năm 2017 dự báo sẽ có nhiều khởi sắc.
Với hàng chục nghìn chỉ tiêu tuyển dụng.
Không chỉ thị trường trong nước mà xuất khẩu lao động cũng hứa hẹn có nhiều chuyển biến tích cực.
Tạo cơ hội việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, để đảm bảo kết nối cung cầu, cần sự nỗ lực và thay đổi từ cả phía người lao động và đơn vị tuyển dụng.
Ở phần tiếp theo của chương trình, vụ cháy trên Vịnh Hạ Long, đình chỉ đội tàu của công ty Ánh Dương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có công văn về việc đình chỉ hoạt động của đội tàu gồm 6 tàu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Ánh Dương 1 từ ngày 10 tháng 1.
Cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh cũng tạm thời từ chối cấp phép rời cảng, bến.
Đình chỉ hoạt động trên Vịnh Hạ Long đối với đội tàu của công ty nói trên, trong đó có 3 tàu nghỉ đêm.
Công ty để xảy ra cháy tàu chỉ được hoạt động trở lại sau khi đoàn kiểm tra báo cáo kết quả với.
Ủy ban nhân dân tỉnh, báo cáo phải nêu rõ nguyên nhân xảy ra cháy tàu, cơ quan quản lý nhà nước.
Đã yêu cầu và doanh nghiệp đã hoàn thành việc thực hiện các biện pháp khắc phục, đồng thời.
Các cơ quan chức năng của tỉnh cũng khẳng định doanh nghiệp đủ điều kiện phục vụ khách du lịch.
Trên Vịnh Hạ Long. Trước đó vào lúc 6 giờ 45 phút cùng ngày, tại khu vực hang Luồn gần đảo Ti Tốp.
Trên Vịnh Hạ Long, vụ cháy tàu vỏ gỗ Ánh Dương 12 khiến nhiều hành khách hoảng loạn. Trên tàu.
Lúc này có 14 khách du lịch quốc tế, rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Công ty nhiệt điện Vĩnh Tân, đơn vị quản lý và vận hành nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2, vừa mời.
Người dân huyện Tuy Phong sống cạnh nhà máy tới tham quan, kiểm tra, giám sát công tác vận hành.
Nhà máy, đặc biệt là công tác quản lý môi trường của nhà máy. Gần 30 người đại diện cho nhân dân.
Địa phương và cán bộ chính quyền huyện Tuy Phong đã vào tham quan quy trình hoạt động nhà máy.
Giám sát công tác vận hành cũng như xử lý môi trường, quản lý bãi thải xỉ của công ty nhiệt điện.
Vĩnh Tân. Tại đây, đại diện nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 đã giới thiệu sơ lược về quy trình.
Vận hành nhà máy, bãi xỉ, công tác vận hành hệ thống tiếp cận than, công tác kiểm soát và xử lý.
Cho bay, khói thải, nước thải, hoạt động xử lý tại bãi xỉ thải của nhà máy, đồng thời giải đáp.
Những thắc mắc, các câu hỏi về vấn đề vận hành, các hoạt động xử lý bảo vệ môi trường của nhà máy. Nhà máy nhiệt điện Vinh Tân 2 cũng đã mở cửa mời người dân và chính quyền địa phương vào tham quan như kiểm tra, nhất là về công tác hoạt động sản xuất của nhà máy. Và
Công tác về đảm bảo môi trường với nhằm mục đích để người dân hiểu rõ hơn về cái hoạt động sản xuất của công ty và đặc biệt là công tác những công nghệ về đảm bảo môi trường để cho người dân yên tâm. Định kỳ thì hàng tháng thì công ty sẽ mở cửa và mời người dân và chính quyền địa phương tham quan, kiểm tra về công tác hoạt động cũng như đảm bảo môi trường. Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 gồm 2 tổ máy có công suất 1.244 MW do Tổng công ty Phát điện.
Làm chủ đầu tư, thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, đặt tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Từ năm 2015, khi đi vào hoạt động chính thức.
Mỗi ngày nhà máy sản xuất hơn 23 triệu kWh đã góp phần rất lớn vào việc bảo đảm cung ứng đủ điện cho hệ thống điện quốc gia để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt cho khu vực miền Nam. Năm 2016 vừa qua, nhà máy đã cung cấp cho hệ thống điện 7 tỷ 105 triệu kWh, đạt 100,99% kế hoạch đề ra. Qua tham quan thì chúng tôi thấy rằng là cũng hiểu được phần nào các cái công đoạn và những cái quy trình hoạt động của nhà máy nhiệt điện Vĩnh.
sản xuất hơn hai mươi ba triệu kwh đã góp phần rất lớn vào việc bảo đảm cung ứng đủ điện cho hệ thống điện quốc gia
để phục vụ phát triển kinh tế xã hội đặc biệt cho khu vực miền nam
năm hai nghìn mười sáu vừa qua nhà máy đã cung cấp cho hệ thống điện bảy một trăm linh năm triệu kwh đạt một trăm linh chín mươi chín kế hoạch đề ra
nhà máy nhiệt điện vĩnh tân hai có công suất hơn hai mươi ba triệu kwh đạt một trăm linh chín mươi chín kế hoạch đề ra
nhà máy nhiệt điện vĩnh tân hai có công suất hơn hai mươi ba triệu kwh đạt một trăm linh chín mươi chín kế hoạch đề ra
năm hai nghìn mười bảy vừa qua nhà máy nhiệt điện vĩnh tân hai có công suất hơn hai mươi ba triệu kwh đạt một trăm linh chín mươi chín kế hoạch đề ra
Thỏa thuận thương mại giữa hai nước sẽ là ưu tiên hàng đầu sau khi Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, sự kiện được gọi là Brexit.
Ông Cocker cho biết, Ngoại trưởng Anh Johnson hiểu rất rõ việc Anh cần phải tích cực đàm phán về một thỏa thuận thương mại song phương.
Đồng thời khẳng định ưu tiên của Washington trong việc đảm bảo thỏa thuận này có thể được đàm phán theo cách thức phản ánh quan hệ đồng minh truyền thống giữa hai nước.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Johnson cho biết Anh vẫn là đối tác chính của Mỹ trong việc hợp tác vì nền an ninh toàn cầu và cũng là quốc gia luôn ủng hộ tự do thương mại.
Ý tưởng về việc mở cửa các trường học công lập cho trẻ em tị nạn tại Malaysia vừa vấp phải sự phản đối của Hiệp hội Phụ huynh Giáo viên nước này.
Hiệp hội này cho rằng nếu như cho phép trẻ tị nạn đến từ nhiều quốc gia khác nhau theo học tại trường công lập.
Thì sự khác biệt về văn hóa có thể sẽ tạo ra nhiều hệ lụy xấu với xã hội.
Thay vào đó.
Theo hiệp hội này, chính phủ Malaysia nên cử giáo viên đến các trại tị nạn và các khu định cư của người tị nạn để dạy học cho trẻ em nơi đây.
Chủ tịch Hiệp hội Phụ huynh Giáo viên Malaysia, ông Mohamed Ali Hassan nhận xét.
Với biện pháp cử giáo viên đến các trại tị nạn và các khu định cư, chi phí cho việc học của trẻ tị nạn sẽ giảm xuống đáng kể.
Chính phủ nên tìm cách thiết thực để giúp trẻ được học hành mà không phải chịu chi phí quá cao.
Trong số 300.000 trẻ tị nạn tại Malaysia hiện nay, hầu hết đến từ Indonesia, Myanmar và Philippines.
Theo quy định của chính phủ Malaysia, hiện trẻ em tị nạn tại nước này chưa được phép theo học tại các trường công lập.
Ngoài việc phải chịu thiệt thòi về giáo dục, trẻ tị nạn còn có nguy cơ bị các băng nhóm tội phạm lôi kéo và lợi dụng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.